Thưa quý vị, nâng khống vốn của công ty Faros, niêm yết bán cổ phiếu trên sàn HOSE.
Cựu chủ tịch tập đoàn FLC và các đồng phạm đã chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng của nhà đầu tư.
Rồi sử dụng với nhiều mục đích khác nhau.
Theo cáo buộc của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, sau khi nâng khống số vốn công ty Faros.
Từ 1,5 tỷ lên 4.300 tỷ đồng với sự giúp sức của nhiều bị can.
Ngày 1 tháng 9 năm 2016, doanh nghiệp này chính thức được giao dịch trên sàn chứng HOSE.
Mã cổ phiếu của Faros là ROS, số lượng 430 triệu cổ phiếu với giá tham chiếu là 10.500 đồng trên một cổ phiếu.
Cơ quan công tố cáo buộc tất cả các sai phạm của bị can thuộc Faros.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước sàn HOSE đã tạo điều kiện để doanh nghiệp này được niêm yết 430 triệu cổ phiếu ROS.
Từ những sai phạm đó đã giúp Trịnh Văn Quyết, cựu chủ tịch tập đoàn FLC và đồng phạm.
Đưa các cổ phiếu gian dối về giá trị vốn chủ sở hữu khống bán cho các nhà đầu tư để chiếm đoạt tiền.
Sau khi cổ phiếu Ross.
Được niêm yết trên sàn chứng khoán, Trịnh Văn Quyết chỉ đạo em gái là Trịnh Thị Minh Huế sử dụng 518 tài khoản của người thân quen.
Nhân viên để mua bán cổ phiếu này, điều chuyển tiền theo chỉ đạo của bị can.
Các bị can đã sử dụng sàn HOSE làm phương tiện để bán hơn 391 triệu cổ phiếu.
Trong đó, bị cáo Quyết đứng tên hơn 290 triệu cổ phiếu, hơn 100 triệu cổ phiếu của 11 cá nhân là những người thân được cựu chủ tịch FLC nhờ đứng tên.
Là cổ đông cho hơn 30.000 nhà đầu tư, là những người mua cổ phiếu ban đầu.
Của Trịnh Văn Quyết, thu về hơn 4.818 tỷ đồng.
Cơ quan điều tra xác định các bị can đã chiếm đoạt tiền của các nhà đầu tư là hơn 3.600 tỷ đồng.
Sau khi số tiền bán cổ phiếu Rose nêu trên được chuyển về các tài khoản của các cổ đông, Huế lập tức rút tiền mặt đưa cho họ ký.
Sau đó Huế lấy tiền sử dụng vào các mục đích khác nhau theo chỉ đạo của Trịnh Văn Quyết.
Trong đó hơn 181 tỷ đồng được nộp vào tài khoản của tập đoàn FLC và 5 công ty con, công ty liên kết.
Theo cơ quan điều tra, đến nay.
Có 133 trong tổng số 30.000 bị hại đang sở hữu hơn 627.000 cổ phiếu ban đầu.
Hình thành từ vốn góp khống với tổng giá trị khi mua là hơn 2,2 tỷ đồng.
Hiện có 95 bị hại trong số 133 người có yêu cầu bồi thường thiệt hại.
Do đang sử dụng hơn 381.000 cổ phiếu ban đầu hình thành từ vốn góp khống với giá trị mua là hơn 1,3 tỷ đồng.
Tháng 4 năm 2024, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã ban hành cáo trạng truy tố bị can Trịnh Văn Quyết.
Chủ tịch FLC và 49 bị can khác về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, thao túng thị trường chứng khoán.
Lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, kết quả điều tra đến nay xác định.
Ngoài các bị can bị khởi tố điều tra về các tội danh nêu trên.
Còn có các cá nhân thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam, Sở Giao dịch Chứng khoán Tp Hcm, các công ty kiểm toán.
Các đoàn thanh tra kiểm tra các cá nhân thuộc tập đoàn FLC, công ty Faros, công ty BOS.
Ngân hàng BIDV chi nhánh Thanh Xuân có liên quan đến hành vi phạm tội.
Tuy nhiên, xét tính chất mức độ hành vi, cơ quan điều tra không xử lý đối với các đối tượng sau đây.
Các cá nhân thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán.
Các cá nhân thuộc Ủy ban Chứng khoán Nhà nước gồm ông Vũ Bằng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Bà Lê Thị Thu Hằng, Phó vụ trưởng vụ giám sát công ty đại chúng.
Bà Trần Thị Hằng, chuyên viên phòng đăng ký chứng khoán thuộc Trung tâm Lưu ký Chứng khoán.
Không bị xem xét xử lý trách nhiệm hình sự. Ông Vũ Bằng, nguyên Chủ tịch Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Bị Bộ Tài chính ban hành quyết định xử lý kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo.
Kết quả điều tra xác định các cá nhân trên có dấu hiệu thiếu trách nhiệm trong việc tham mưu.
Đề xuất chỉ đạo liên quan đến hồ sơ chấp thuận công ty đại chúng đăng ký chứng khoán của công ty Faros.
Nhưng cơ quan điều tra xác định trách nhiệm chính để xảy ra sai phạm tại Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Và Trung tâm Lưu ký Chứng khoán thuộc về các bị can Lê Công Điền, Dương Văn Thanh, Phạm Trung Minh.
Đã cố ý che giấu, công bố thông tin sai lệch dẫn đến tạo điều kiện cho công ty Faros của Trịnh Văn Quyết.
và đồng phạm
Đồng phạm thực hiện hành vi phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Do đó, cơ quan điều tra xem xét không xử lý hình sự, kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm về hành chính.
Đối với các cá nhân nêu trên.
Các cá nhân tại Sở giao dịch chứng khoán Tp Hcm HOSE.
Đối với ông Đoàn Vĩnh Nam, chuyên viên phòng quản lý và thẩm định niêm yết, thư ký Hội đồng niêm yết HOSE.
Khi được phân công nghiên cứu thẩm định hồ sơ đăng ký niêm yết cổ phiếu của công ty Faros.
Nam biết rõ chưa có cơ sở xác định số vốn thực góp của công ty Faros là 4.300 tỷ đồng.
Theo báo cáo tài chính kiểm toán và văn bản của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Đồng thời, công ty Faros cũng chưa báo cáo giải trình, làm rõ được những nội dung tại công văn 42.
Tuy nhiên do Trần Đắc Sinh, Trần Tuấn Vũ chỉ đạo và sức ép của Lê Hải Trà.
Nên Đoàn Vĩnh Nam vẫn đề xuất hồ sơ của công ty Faros đủ điều kiện niêm yết trên sàn chứng khoán trái pháp luật.
Hành vi của Đoàn Vĩnh Nam có dấu.
Hiệu tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự.
Tuy nhiên, xét tính chất mức độ, tham gia với vai trò lệ thuộc thứ yếu.
Chịu sự chỉ đạo sức ép từ lãnh đạo cấp trên.
Nên cơ quan điều tra không xem xét xử lý hình sự mà kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm về hành chính.
Đối với Nguyễn Thị Minh Hằng, giám đốc phòng giám sát giao dịch, thành viên hội đồng niêm yết HOSE.
Đỗ Thị Phương Lan, Giám đốc phòng pháp chế, thành viên Hội đồng niêm yết HOSE.
Ngô Viết Hoàng Giao, Ủy viên Hội đồng Quản trị kiêm Phó Tổng Giám đốc phụ trách tài chính.
Và phòng giám sát thị trường chứng khoán HOSE.
Nguyễn Thị Việt Hà, Ủy viên Hội đồng Quản trị kiêm Phó Tổng Giám đốc.
Trần Văn Dũng, Phó Chủ tịch Hội đồng Quản trị, Tổng Giám đốc HOSE, kiêm Chủ tịch Hội đồng niêm yết.
Các cá nhân này đã cho ý kiến chấp thuận hồ sơ niêm yết của công ty Faros.
Trên cơ sở tin tưởng vào báo cáo thẩm định của phòng quản lý và thẩm định niêm yết.
Trình và nghị quyết của Hội đồng Quản trị là hồ sơ của công ty Faros đã đủ điều kiện niêm yết.
Hành vi của 5 cá nhân nêu trên có dấu hiệu tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quy định tại Điều 360 Bộ Luật Hình sự.
Tuy nhiên, xét tính chất, mức độ hành vi, cơ quan điều tra không xem xét xử lý hình sự.
Mà kiến nghị cơ quan có thẩm quyền xử lý nghiêm về hành chính.
Các đoàn thanh tra kiểm tra.
Đối với đoàn kiểm tra của Bộ Tài chính ngày 2 tháng 3 năm 2017.
Bộ Tài chính có quyết định số 395 BTC về việc kiểm tra tại công ty Faros.
Và giao dịch cổ phiếu công ty Faros, mã chứng khoán ROS tại 7 công ty chứng khoán.
Kiểm tra về tình hình hoạt động sản xuất kinh doanh.
Việc tăng vốn và sử dụng vốn cho hoạt động sản xuất kinh doanh.
Việc chấp hành các quy định của pháp luật về thuế.
Việc chấp hành các quy định pháp luật về chứng khoán và thị trường chứng khoán.
Thời kỳ kiểm tra.
Năm 2015 và năm 2016 và tình hình số liệu có liên quan đến thời kỳ kiểm tra.
Quá trình kiểm tra, đoàn kiểm tra đã phát hiện một số dấu hiệu bất thường.
Trong việc góp vốn và sử dụng vốn góp tại công ty Faros.
Đoàn kiểm tra đã thu thập các chứng từ kế toán thể hiện số vốn góp đã được chuyển vào tài khoản.
Của công ty Faros, nhưng sau đó được sử dụng chủ yếu vào các hoạt động đầu tư tài chính.
Đoàn kiểm tra đã tham vấn ý kiến của Ngân hàng Nhà nước.
Bộ Kế hoạch và Đầu tư và đối chiếu với các quy định.
Pháp luật, phát hiện nhiều bất cập, sơ hở trong các quy định của pháp luật về doanh nghiệp.
Hoạt động đăng ký kinh doanh, hoạt động đầu tư tài chính cho vay.
Ủy thác đầu tư nên đã tham mưu cho Bộ Tài chính ban hành 3 văn bản báo cáo kiến nghị Thủ tướng Chính phủ.
Chỉ đạo các bộ ngành 9 nội dung, trong đó có 8 nội dung về rà soát các quy định pháp luật.
Liên quan đến luật đầu tư, luật doanh nghiệp, luật dân sự, các quy định quản lý nhà nước.
Về lĩnh vực cổ phần chứng khoán và một nội dung đề nghị xử phạt hành chính.
Đối với công ty Faros về hành vi vi phạm trong công bố thông tin.
Kết quả điều tra không phát hiện vi phạm trong hoạt động thanh tra, kiểm tra.
Nên cơ quan điều tra không có căn cứ xem xét xử lý.
Đối với đoàn kiểm tra Sở Giao dịch Chứng khoán Tp hcm ngày 30 tháng 12 năm 2016.
Ủy ban Chứng khoán Nhà nước ban hành quyết định số 1459 QĐ-UBCK về việc kiểm tra giám sát.
Việc tuân thủ pháp luật về chứng khoán đối với hoạt động.
Trong lĩnh vực chứng khoán của sàn HOSE. Kỳ kiểm tra từ mùng 1 tháng 1 năm 2016 đến 30 tháng 12 năm 2016.
Các nội dung kiểm tra việc chấp hành pháp luật về niêm yết chứng khoán.
Về giao dịch cổ phiếu quỹ, về các mã cổ phiếu chạm tiêu chí cảnh báo, chế độ báo cáo.
Và công bố thông tin đối với thành viên của sàn HOSE và việc xử lý vi phạm các quy định.
Đối với các tổ chức niêm yết. Về nội dung thực hiện các kiến nghị của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước.
Sau kiểm tra năm 2015.
Từ ngày 9 tháng 1 năm 2017 đến ngày 13 tháng 1 năm 20.
Đoàn kiểm tra đã kiểm tra việc thực hiện các quy định về niêm yết chứng khoán.
Gồm 24 hồ sơ thẩm định niêm yết lần đầu.
Trong đó có hồ sơ chấp thuận niêm yết mã chứng khoán ROS của công ty Faros.
Kiểm tra xác xuất 12 trên 174 hồ sơ thay đổi đăng ký niêm yết.
Và kiểm tra theo nội dung đã được phân công nhiệm vụ cho từng thành viên.
Quá trình kiểm tra, đoàn kiểm tra không phát hiện ra sai phạm trong việc thẩm định hồ sơ.
Niêm yết của sàn HOSE.
Kết quả điều tra không phát hiện vi phạm trong hoạt động thanh tra kiểm tra.
Nên cơ quan điều tra không có căn cứ xem xét xử lý.
Nhóm giao dịch viên, kiểm soát viên ngân hàng BIDV chi nhánh Thanh Xuân, Hà Nội.
Kết quả điều tra xác định có 13 kiểm soát viên và giao dịch viên ngân hàng BIDV.
Chi nhánh Thanh Xuân thực hiện các giao dịch nộp tiền, chuyển tiền, rút tiền.
Theo các chứng từ được ký sẵn để công ty Faros tăng vốn, vi phạm khoản 2 điều 14.
Quy định số 6440 QD.
Cơ quan điều tra xác định không có sự thông đồng, bàn bạc giữa Trịnh Thị Thúy Nga.
Với nhóm của cán bộ ngân hàng nên không có căn cứ xem xét xử lý trách nhiệm hình sự.
Đối với giao dịch viên, kiểm soát viên mà kiến nghị cơ quan có thẩm quyền.
Xem xét xử lý theo quy định.
Không có sự thông đồng bàn bạc giữa Trịnh Thị Thúy Nga với nhóm cán bộ ngân hàng BIDV.
Chi nhánh Thanh Xuân nên không có căn cứ xem xét xử lý trách nhiệm hình sự.
Các cá nhân liên quan khác thuộc công ty BOS.
Công ty Faros, tập đoàn FLC và công ty ASC.
Nhóm 188 đối tượng liên quan đến hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đây là các cá nhân đứng tên đại diện pháp luật, nhân viên các công ty thuộc hệ sinh thái.
Tập đoàn FLC và các công ty liên quan.
Người thân quen của Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế, Trịnh Thị Thúy Nga.
Có hành vi ký các thủ tục để Trịnh Thị Minh Huế tạo dòng tiền.
Hợp thức nâng khống vốn góp tại công ty Faros, hoàn thiện thủ tục.
Để cổ phiếu ROS được niêm yết trên sàn chứng khoán.
Có dấu hiệu đồng phạm giúp sức của tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự. Tuy nhiên, xem xét tính chất.
Mức độ hành vi của các đối tượng và không được hưởng lợi.
Nên cơ quan điều tra không xem xét trách nhiệm hình sự.
Nhóm 23 đối tượng là nhân viên các công ty thuộc hệ sinh thái FLC.
Là người thân họ hàng trong gia đình của Trịnh Văn Quyết.
Có hành vi giúp sức cho Trịnh Thị Minh Huế.
Thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Các cá nhân này đã cho Trịnh Thị Minh Huế mượn chứng minh nhân dân.
Giấy tờ tùy thân để Huế làm hồ sơ mở tài khoản chứng khoán.
Tài khoản ngân hàng, sau đó giao cho Huế quản lý.
Sử dụng để thao túng thị trường chứng khoán.
Giúp Trịnh Văn Quyết thu lời bất chính.
Có dấu hiệu đồng phạm giúp sức của tội.
Thao túng thị trường chứng khoán quy định tại Điều 211 Bộ Luật Hình sự.
Tuy nhiên, xét tính chất, mức độ hành vi đã tham gia và không được hưởng lợi.
Nên cơ quan điều tra không xem xét trách nhiệm hình sự.